Bệnh nhân là anh Hát, ngụ tại Phú Thọ, khi đang đi câu cá dưới dòng điện cao thế, anh bất ngờ bị điện giật, ngã xuống ngừng tim.
May mắn khi có bạn Câu biết cấp cứu, xử trí tại chỗ và vận chuyển đến bệnh viện tuyến huyện, tiếp tục cấp cứu ngừng tim, sốc điện.
Sau khi cấp cứu khoảng 10 phút, tim bệnh nhân đã đập trở lại và tiếp tục được hồi sức, duy trì hai loại thuốc vận mạch liều cao và được liên hệ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để điều trị chuyên sâu.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu sau cấp cứu ngừng tuần hoàn, phù phổi, huyết động chưa ổn định, bỏng sâu độ 3, 4, 5, diện tích trên 20% tại vùng bụng, bàn tay và bàn chân hai bên.
Tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, bệnh nhân được áp dụng các biện pháp hồi sức chuyên sâu nhất trong lĩnh vực hồi sức, hạ thân nhiệt chỉ huy, thở máy, lọc máu, thăm dò huyết động.
Sau 72 giờ điều trị tích cực, bệnh nhân đã được dừng hạ thân nhiệt, bỏ máy thở, cắt thuốc trợ tim, vận mạch và ý thức tỉnh hoàn toàn.
Tuy nhiên, với tình trạng bỏng sâu đa vị trí, người bệnh được chuyển đến Viện Bỏng Quốc gia để tiếp tục điều trị chuyên khoa.
Qua trường hợp trên, tiến sĩ bác sĩ Hà Thị Bích Vân, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ khuyến cáo, người dân nên lưu ý tránh xa khu vực đường điện cao thế để tránh nguy cơ bị điện giật.
Người bị điện giật thường dẫn đến rối loạn nhịp nặng nề, thậm chí ngừng tim nhanh chóng.
Việc cấp cứu ban đầu tại chỗ, tại tuyến y tế cơ sở rất quan trọng, sau đó cần nhanh chóng đưa người bệnh đến ngay các cơ sở y tế đủ điều kiện để tiếp tục điều trị.
Thời gian từ khi tái lập tuần hoàn tự nhiên đến khi tiến hành hạ thân nhiệt tốt nhất là ở dưới 6 giờ.
Ngừng tuần hoàn là tình trạng tim ngừng hoạt động hoặc hoạt động không có hiệu quả.
Tử vong và tàn tật sau ngừng tuần hoàn là những mối đe dọa cho sức khỏe của cộng đồng.
Mặc dù đã có những tiến bộ trong quá trình điều trị, tỷ lệ sống sót ở người bệnh sau ngừng tuần hoàn còn thấp.
Phương pháp hạ thân nhiệt chỉ huy hay hạ thân nhiệt chủ động giúp giảm chuyển hóa cơ thể, giảm nhu cầu tiêu thụ oxy, cải thiện tình trạng thiếu máu.
Giảm sản sinh các chất oxy hóa tự do để chống viêm, phù não, bảo vệ não và các mô, cơ quan.
Các tổn thương não sau ngừng tuần hoàn thường không hồi phục và để lại di chứng nặng nề, thậm chí là tử vong.
Tuy nhiên, việc hạ thân nhiệt kịp thời sẽ giúp ngăn chặn đáng kể quá trình tổn thương này.
Từ đó giúp người bệnh có nhiều cơ hội hồi phục hơn, mang lại kết quả điều trị tốt, đồng thời hạn chế tối đa di chứng thần kinh.
Tiến sĩ bác sĩ Hà Thị Bích Vân cho biết.